Quảng Ninh là tỉnh có biên giới trải dài trên cả bộ và trên biển.
Tình trạng vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới luôn diễn biến phức tạp, nhất là vào dịp cuối năm.
Chính vì vậy, các lực lượng chức năng tại các huyện biên giới của tỉnh đang ra quân rất mạnh mẽ.
Kiểm soát chặt hàng hóa lưu thông qua cửa khẩu cũng như qua các đường mòn, lối mở.
Trong 2 tháng cuối năm, lực lượng biên phòng và hải quan tại cửa khẩu Bắc Phong Sinh.
Thuộc địa bàn huyện Hải Hà được tăng cường nhằm bảo đảm kiểm soát chặt chẽ tất cả các mặt hàng.
Được thông quan qua cửa khẩu cũng như kiểm tra các đường mòn lối mở.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng của Hải Hà đã phát hiện, bắt giữ.
Xử lý 81 vụ buôn lậu gian lận thương mại và vận chuyển hàng hóa trái phép.
Trị giá hàng hóa vi phạm và xử lý vi phạm hành chính là hơn 2,6 tỷ đồng. Thời điểm cuối năm thì cũng là một thời điểm rất là nhạy cảm. Thường là.
Trong khi đó, tại cửa khẩu Hoành Mô thuộc địa bàn huyện Bình Liêu.
Các đơn vị hải quan biên phòng đã tổ chức thực hiện nghiêm quy trình thủ tục.
Kiểm tra, giám sát chặt chẽ đối với các lô hàng, doanh nghiệp trọng điểm.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ về tiêu chuẩn, định lượng hàng hóa trao đổi, mua bán của cư dân biên giới. Bình Liêu thì với trên 43 km đường biên giới.
trị giá hàng hóa vi phạm và xử lý vi phạm hành chính là hơn hai sáu tỷ đồng
trị giá hàng hóa vi phạm và xử lý vi phạm hành chính là hơn hai sáu tỷ đồng
Kiểm soát điều tra, triệt phá các đường dây buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Các lực lượng chức năng cần chủ động phối hợp chặt chẽ trong việc nắm bắt tình hình.
Chia sẻ thông tin nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.